Thưa quý vị, mới đây tại cuộc họp Hội đồng Quốc gia Giáo dục và Phát triển Nhân lực.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có báo cáo dự thảo phương án tổ chức thi.
Đồng thời, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng đã đề xuất phương án thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Từ năm 2025, bao gồm 4 môn, trong đó có 2 môn bắt buộc, 2 môn lựa chọn.
Với lý do giảm áp lực thi cử cho học sinh, giảm chi phí cho phụ huynh và xã hội.
Đón nhận thông tin này, mặc dù nhiều chuyên gia còn có lo lắng.
Tuy nhiên thì về phía học sinh và giáo viên lại cho rằng phương án này hoàn toàn phù hợp.
Với chương trình giáo dục phổ thông mới, ghi nhận của nhóm phóng viên.
Là học sinh lớp 11 sẽ trực tiếp tham gia kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2025.
Khánh Linh cũng như nhiều bạn cùng lớp rất vui mừng khi đón nhận thông tin.
Về phương án thi tốt nghiệp 2025 mà Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa đề nghị.
Đây cũng là phương án mà nhiều học sinh và giáo viên đồng tình ủng hộ.
Việc mà.
Loại bỏ đi môn ngoại ngữ là môn bắt buộc.
Thay vào đó thì là hai môn chính là môn toán và môn ngữ văn.
Thì một phần nào đấy giảm được những cái áp lực cho học sinh về môn ngoại ngữ.
Đối với em thì đây là một cái phương án rất là tuyệt vời và rất là có lợi cho học sinh chúng em.
Cũng theo nhiều giáo viên, phương án hai môn bắt buộc toán và ngữ văn.
Và hai môn tự chọn là phù hợp, đáp ứng yêu cầu chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thi hai môn toán và.
Ngữ văn là hai môn quan trọng, căn bản và thể hiện trình độ tư duy của học sinh.
Chưa kể vẫn còn hai môn tự chọn, đủ để đánh giá kiến thức của học sinh.
Đối với môn toán thì thực sự là một trong những môn mà chúng ta biết từ xưa đến nay.
Nó là đại diện cho cái môn khoa học tự nhiên.
Khi các con có tư duy toán học tốt.
Thì các con sẽ có thể là có những cái cơ bản.
Nền tảng cơ bản cho tất cả các môn khoa học khác.
Môn thứ hai là môn ngữ văn.
Hiểu đơn giản.
Đấy là một trong yếu tố đầu tiên.
Đó là các con phải biết.
Tiếng mẹ đẻ.
Đó là tiếng Việt.
Ngoài ra thì trong cuộc sống sau này.
Và cái diễn đạt, giao tiếp.
Các cái phục vụ cho các báo cáo.
Rồi tất cả những yếu tố khác.
Thì môn ngữ văn là một môn bắt buộc.
Tôi cho rằng đấy là một sự đúng đắn.
Tuy nhiên cũng có một số ý kiến lo ngại.
Với tâm lý thi gì học nấy.
Việc bỏ môn ngoại ngữ cũng khiến nhiều chuyên gia phải băn khoăn.
Bởi từ khi tiếng Anh trở thành môn thi tốt nghiệp bắt buộc vào năm 2010.
Phải mất một thời gian dài.
Năng lực ngoại ngữ của học sinh mới được nâng lên như hiện nay.
Nếu không bắt buộc thi.
Sẽ xuất hiện tâm lý xem nhẹ.
Học đối phó môn này.
Nhất là với những địa phương được xem là vùng trũng tiếng Anh.
Hơi băn khoăn một chút về cái môn tiếng Anh.
Đặc biệt là ở những cái vùng mà chúng ta cũng vừa thấy là trong những cái kỳ thi của những năm trước.
Thì cái điểm số, cái tỷ lệ của môn tiếng Anh cũng khá là thấp.
Nhưng về mặt tổng thể chúng ta vẫn có gần nửa triệu bài.
Tức là chiếm 44,8%.
Là dưới điểm trung bình.
Có thể nói là tiếng Anh vẫn là một điểm đen trong giáo dục.
Cho nên tôi cho rằng là nếu như chọn phương án này.
Chúng ta không đưa tiếng Anh vào môn thi bắt buộc.
Thì thế hệ trẻ của chúng ta sẽ không có áp lực.
Không có động lực để vươn lên.
Và điều đó hết sức là nguy hiểm.
Cho nên mặc dù cái phương án này là phương án rất có thể nói là.
Đáp ứng được kiến thức cốt lõi về mặt kiến thức chuyên môn.
Nhưng tôi cho rằng không đáp ứng yêu cầu về hội nhập quốc tế đối với thế hệ trẻ của chúng ta.
Nhiều chuyên gia thì lại cho rằng.
Việc tổ chức thi tốt nghiệp với bao nhiêu môn không quan trọng.
Điều quan trọng là đánh giá trung thực, khách quan hoạt động dạy và học.
Và để làm tốt điều này.
Cần chú trọng khâu kiểm tra đánh giá trong suốt quá trình học phổ thông.
Hay nói cách khác.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng như ngành giáo dục địa phương.
Cần tập trung kiểm tra định kỳ.
Chứ không nên nhìn vào kết quả một kỳ thi như hiện nay.